Mươi năm qua, chiến tranh đã lùi xa, nhưng bước chân của cựu chiến binh Nguyễn Đức Phổ ở huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hết ngược lên biên giới lại xuôi xuống đồng bằng chỉ để tìm kiếm, quy tập hải cốt liệt sĩ.
Những đồng đội đã ngã xuống vì độc lập tự do cho đất nước.
Điều khiến ông chưa bao giờ chùn bước, chưa bao giờ nhụt chí, nản lòng, đó là hai tiếng đồng đội thiêng liêng.
Ước nguyện duy nhất của đời ông là đưa hải cốt đồng đội về lại quê nhà bên cạnh người thân.
Để vơi bớt những nỗi niềm trăn trở cho cả người còn sống và những người đã ngã xuống cho quê hương.
Mặc dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng khi tiếp xúc với ông Nguyễn Đức Phổ.
Ai cũng cảm nhận ngọn lửa nhiệt huyết bừng cháy trong suy nghĩ và hành động của ông.
Năm 1968, như bao thanh niên khác, ông Phổ háo hức lên đường nhập ngũ và hoạt động ở chiến trường Phú Yên.
Chiến tranh kết thúc, trong số 5 người anh em thân thiết chỉ có ông trở về.
Nhớ về tâm nguyện của những người cùng chiến đấu, ngay từ năm 90 của thế kỷ trước.
Ông đã bắt đầu hành trình tìm kiếm, đưa hài cốt đồng đội về với gia đình, quê hương.
Có một lần là anh ấy hy sinh, thế thì chúng tôi bảo bây giờ nó khó quá.
Bây giờ anh hy sinh bây giờ chả có gì mà thờ cúng cả.
Xong rồi xuống dân mới lại xin đôi đũa cái bát.
Từ cái đó thì cứ mỗi khi mà anh em bị thương hoặc là hy sinh là chúng tôi đều lấy cái đấy để thắp hương.
Thế thì năm anh em chúng tôi mới chung nhau cái đũa cái bát và cũng lời hứa với nhau tất cả.
Từ cái xuất phát đó, tôi nghĩ lương tâm con người thì mình phải tìm bằng được cho các anh về.
Nhìn thấy sự quyết tâm của ông ấy thì coi như gia đình là coi như là rất là khó khăn.
Thế nhưng mà coi như là vẫn ủng hộ ông ấy để đi tìm kiếm các đồng đội về.
Bắt tay bắt chân nói chuyện chứ.
Hành trang đi tìm đồng đội của ông.
Là ký ức và những dòng nhật ký ghi vội của những đồng đội năm xưa.
Vốn làm công tác văn thư, ghi chép quân số của tiểu đoàn D96, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Phú Yên.
Nên ông Phổ nhớ rõ tên tuổi, quê quán, đặc điểm, vị trí hy sinh của nhiều đồng đội.
Lúc ấy tôi đang đi quy tập một liệt sĩ.
Thế thì cuối cùng là nhiều năm đi qua cái khu vực ấy thì cũng không thấy ông ấy.
Thế nhưng mà vì quá trình vừa rồi mưa gió to.
Lở ra thì nó chặt khẩu súng nòng 12 ly 7.
Chúng tôi mới xác định là vị trí khẩu 12 ly 7 là trước ông chiến đấu là ông hy sinh ở đấy.
Lúc đấy thì gia đình chúng tôi thì mừng.
Không nói gì hết được cái cảm xúc giữa.
Bao nhiêu năm bây giờ đi tìm bao nhiêu ngày không thấy.
Không phải một chỗ mà bao nhiêu chỗ.
Bao nhiêu anh em, mấy đứa con này là cứ đi các nơi.
Suốt 20 năm qua, ông Phổ đã tìm thấy và giúp thân nhân liệt sĩ.
Chính quyền các địa phương đưa hơn 200 hải cốt liệt sĩ trở về quê cha đất mẹ.
Và hỗ trợ tìm kiếm hàng trăm hải cốt khác.
Qua cái tri ân và cái đặc biệt là cái sự giúp đỡ của chỗ Bác Phổ.
Thì từ đó địa phương chúng tôi cũng đã đón rất nhiều hài cốt liệt sĩ.
Từ các chiến trường về và qua các nguồn thông tin.
Từ báo chí.
Rồi từ những.
Bác đồng đội của các anh hùng liệt sĩ của quê hương.
Đấy, cũng rất trân trọng là biết ơn chỗ Bác Phổ.
Tìm được phần mộ của một đồng đội là nhen thêm một ngọn lửa hy vọng.
Cho các gia đình có người hy sinh chưa tìm thấy hài cốt.
Đó cũng là điều thôi thúc ông Phổ không ngừng nghỉ trong suốt bao năm qua.
Chừng nào vẫn còn những người đồng đội nằm lại chiến trường xưa.
Thì ông Phổ vẫn tiếp tục hành trình đầy ý nghĩa này như một cách để tri ân và giúp gia đình các liệt sĩ.
Vơi bớt những nỗi niềm mong ngóng.